Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có công văn gửi tới các quận, huyện, thị xã và hiệu trưởng các trường học trực thuộc sở.
Về việc tăng cường công tác phòng chống dịch do virus corona.
Nội dung công văn yêu cầu tất cả các trường hợp học sinh và giáo viên bị sốt đều phải nghỉ học.
Nghỉ làm việc khi phát hiện những trường hợp bị sốt và nóng.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các cơ sở giáo dục hàng ngày theo dõi sĩ số.
Và diễn biến tình hình sức khỏe học sinh, giáo viên tại trường học.
Tất cả các trường hợp sốt đều phải nghỉ học, nghỉ làm việc và đến cơ sở y tế để khám.
Điều trị và thông tin với nhà trường kết luận của cơ quan y tế.
Khi có bệnh dịch xảy ra, tuyệt đối không được giấu dịch, phải báo cáo ngay với các cơ quan quản lý cấp trên.
Và phối hợp với cơ quan y tế địa phương giám sát, xử lý ổ dịch theo quy định.
Ngoài ra, các cơ sở giáo dục cũng phải bảo đảm an toàn thực phẩm tại các bếp ăn tập thể.
Thường xuyên làm vệ sinh môi trường, vệ sinh khử khuẩn lớp học.
Hướng dẫn học sinh, sinh viên, cán bộ, nhân viên nhà trường hạn chế đến các khu chợ bán đồ tươi sống.
Những nơi tụ tập đông người, khi cần thiết phải tiếp xúc với người bệnh.
Phải đeo khẩu trang y tế đúng cách và giữ khoảng cách khi tiếp xúc.
Chiều ngày 30 tháng 1, Sở Y tế thành phố Hải Phòng cho biết.
Hai trường hợp có biểu hiện nghi viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Đi đến chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hải Phòng sáng ngày 30 tháng 1.
Đã được cách ly và theo dõi và điều trị.
Tại khu vực cách ly khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp Hải Phòng.
Hai trường hợp là mẹ con có biểu hiện nghi mắc virus corona trên chuyến bay VJ 2.
Từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hải Phòng.
Thông tin ban đầu cho biết ngày 5 tháng 1, chị Vũ Thị Thanh Tuyền, 21 tuổi.
Cùng con là Vương Trung Bảo, 17 tháng tuổi, xuất cảnh sang Trung Quốc qua cửa khẩu Móng Cái.
Tỉnh Quảng Ninh đi Nam Ninh bằng ô tô, sau đó di chuyển từ Nam Ninh đi tỉnh Sơn Đông bằng máy bay.
Tại đây chị Tuyền ở nhà cùng gia đình người Trung Quốc.
Sau đó chị bay từ Sơn Đông về Quảng Châu và từ Quảng Châu bay về thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 18 tháng 1.
Đêm 29 tháng 1, hai mẹ con chị bay từ thành phố Hồ Chí Minh và sáng 30 tháng 1 đến Hải Phòng thì có biểu hiện trên.
Kết quả bước đầu cho thấy hai mẹ con chị Tuyền tỉnh táo, không sốt, không ho, không khó thở, toàn trạng ổn định.
Các bác sĩ đang tiếp tục theo dõi và chờ kết quả xét nghiệm.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh do virus corona, ngày 30 tháng 1.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An đã đi kiểm tra công tác ứng phó tại bệnh viện.
Và chỉ đạo các địa phương nhanh chóng triển khai các phương án phòng chống tùy theo tình huống dịch bệnh.
Thành lập đội phản ứng nhanh đối phó với virus corona.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa Long An chuẩn bị đầy đủ về nhân lực và vật lực.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch, bảo đảm an toàn vệ sinh lao động cho công nhân viên y tế.
Phòng chống lây nhiễm virus corona và bảo vệ sức khỏe cho cán bộ nhân viên y tế tại đơn vị.
Cuối giờ chiều ngày 30 tháng 1, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình tổ chức họp khẩn với các địa phương.
Các ban ngành, các bệnh viện để triển khai ngay phương án ứng phó với dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra.
Tại buổi họp khẩn, lãnh đạo tỉnh Thái Bình đề nghị cấp tỉnh, cấp huyện thành lập ngay đội phản ứng nhanh.
Phòng chống dịch bệnh, các bệnh viện thiết lập các đội cấp cứu lưu động.
Ngay trong tuần sau, Sở Y tế khẩn trương mua ngay khoảng 10.000 khẩu trang 4 lớp.
Mua 10 máy đo thân nhiệt, trang bị thêm máy thở cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Bệnh viện Nhi và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Trưng dụng bệnh viện phổi trở thành bệnh viện giã chiến với 400 giường bệnh khi dịch xảy ra.